Một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Có quy mô giao dịch trên 200 tỷ đồng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và các phòng nghiệp vụ triệt phá thành công.
Cụ thể vào hồi 20 h 30 phút 19 tháng 9, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ đồng loạt đột kích tiến hành bắt giữ 14 đối tượng.
Thu giữ 4 xe ô tô các loại, 24 điện thoại di động, 3 USB lưu trữ dữ liệu giao dịch của các tài khoản cá độ bóng đá.
Đồng thời tiến hành phong tỏa nhiều tài khoản khác.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định lượng tiền các đối tượng giao dịch từ ngày 1 tháng 7 năm 2021 đến nay.
Ước tính khoảng trên 200 tỷ đồng.
Các đối tượng đăng ký sử dụng tài khoản truy cập vào máy chủ thông qua website bóng88com.
Sau đó chia thành nhiều tài khoản có cấp độ nhỏ hơn và giao cho các con bạc trực tiếp tham gia.
Cá cược.
Kết thúc trận bóng, trang mạng sẽ thông báo việc thắng thua và tổng hợp số điểm thắng tương ứng với số tiền.
Sau đó người chơi sẽ trực tiếp thanh toán với nhau.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã tạm giữ hình sự 14 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Kạn, công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng có hành vi vận chuyển tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thông tin chi tiết trong cụm tin sau đây.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Kạn đã bắt giữ đối tượng Bạch Thị Hoa.
Sinh năm 1963, trú tại tổ 2, thị trấn Đồng Tâm, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 427,915 gram heroin.
Số ma túy trên bao gồm một bánh và hai gói nhỏ heroin được Hoa giấu trong một bao gạo loại nhỏ.
Để ngay trên thùng xe ô tô mà Hoa thuê riêng.
Khi xe lưu thông theo hướng Thái Nguyên.
Bắc Cạn về đến chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 thuộc tổ 7 thị trấn Đồng Tâm, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Cạn.
Thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại khu vực thôn Thanh Hà, xã Thanh Trăn, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Điện Biên đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Phát hiện một đối tượng nam giới điều khiển xe máy có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, đối tượng không chấp hành hiệu lệnh, tăng ga lao thẳng xe vào tổ công tác và bỏ chạy.
Tổ công tác đã nhanh chóng khống chế, bắt giữ đối tượng, khám xét người và phương tiện.
Thu giữ một bánh heroin khối lượng khoảng 370 gram, được đối tượng cất giấu, ngụy trang trong hộp mì tôm.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận tên là Lò Văn Hà, sinh năm 1990.
Trú tại bản Púng Nghịu, xã Thanh Trăn, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Số ma túy trên đối tượng mua tại khu vực biên giới, vận chuyển vào Điện Biên để tiêu thụ.
Trộm cắp tài sản, đối tượng Nguyễn Thị Thu, sinh năm 1974, trú tại phường Kim Long.
Thành phố Huế vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ.
Theo cơ quan điều tra, do có mối quan hệ làm ăn với nạn nhân.
Trưa ngày 16 tháng 9, Thu điều khiển xe máy đến nhà nạn nhân tại phường Hương Long, thành phố Huế.
Phát hiện người này đang ngủ, túi xách để ở bên cạnh.
Nên nảy sinh ý định lấy trộm.
Lấy trộm xong, Thu mang túi xách về nhà kiểm tra.
Thì phát hiện bên trong có 146 triệu đồng cùng 17 miếng vàng SJC.
Hai lắc vàng, một dây chuyền vàng và một mặt tượng vàng, một nhẫn vàng, tổng cộng là 20,7 cây vàng.
Sau đó đối tượng mang toàn bộ số vàng trộm được đi cất giấu ở nhiều nơi.
Riêng số tiền 146 triệu đồng, đối tượng đem đi trả nợ cho nhiều người.
Vào cuộc điều tra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nhanh chóng phối hợp với công an tp Huế tiến hành điều tra và làm rõ hành vi trộm cắp của Thu.
Thu là đối tượng từng có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Một ổ nhóm tín dụng đen chuyên cho vay lãi nặng vừa bị công an huyện Gia Lâm.
phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội triệt phá.
Cơ quan công an xác định các đối tượng trong ổ nhóm này đều là những đối tượng cộng cán.
Rất manh động, bọn chúng sẵn sàng xiết nợ bằng cách đe dọa, khủng bố tinh thần.
Hoặc là dùng chất bẩn ném vào nhà nếu các bị hại chậm trả nợ.
Đối tượng Lê Xuân Chiên, sinh năm 1989, hiện đang sinh sống tại Yên Viên, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Là người cầm đầu ổ nhóm chuyên cho vay lãi nặng trên địa bàn huyện Gia Lâm.
Bằng hình thức bốc bắt họ, tháng 11 năm 2020, một người dân trên địa bàn quận Long Biên.
Đã nhiều lần vay tiền của Chiên.
Số tiền là 500 triệu đồng, nhưng Chiên đã cắt lãi 57 triệu đồng và chỉ chuyển cho người này 443 triệu đồng.
Với cách thức tương tự, tháng 7 vừa qua, Chiên tiếp tục giới thiệu đàn em cho vay 500 triệu nữa.
Do không có tiền trả nợ khi đến hạn, bị hại đã bị Chiên cùng đàn em nhắn tin đe dọa, ném chất bẩn vào nhà.
Đây là những hung khí mà cơ quan công an đã thu giữ được tại nhà Lê Xuân Chiên.
Ngoài súng tự chế còn có dao, kiếm, bình xịt hơi cay và nhiều tài liệu khác chứng minh các hành vi phạm tội của nhóm đối tượng này.
Khi các bị hại chậm trả nợ, các đối tượng này đã gây ra nhiều vụ đe dọa, khủng bố tinh thần cả với người thân của các bị hại.
Bằng các thủ đoạn như ném chất bẩn như dầu luyên, mắm tôm trộn với sơn vào nhà. Chúng tập kết.

Thế và cho mọi người vay với cái lãi suất 5.000 cho đến 10.000 một triệu một ngày.
Thế và khi mà người bị hại không trả đủ hoặc trả chậm là các đối tượng đã có những cái hành vi để mà đe dọa, đổ chất bẩn, chất thải.
Rồi đặt vòng hoa tang, viết cáo phó gán ở cửa nhà, ở cổng.
Thế rồi là cao hơn nữa là có những cái hành vi đe dọa giết.
Hiện cơ quan điều tra đã triệu tập khám xét nơi ở của 6 đối tượng trong ổ nhóm này.
Và đang tập trung làm rõ.
Các hành vi phạm pháp, củng cố hồ sơ tài liệu để truy tố trước pháp luật.
Thưa quý vị, trong chiều nay ngày 20 tháng 9, Công an thành phố Đà Nẵng cùng với các lực lượng liên quan.
Khẩn trương triển khai các biện pháp cứu nạn cứu hộ xe bồn chở 20 tấn ga bị lật.
Tại cầu vượt Hoa Cầm, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Tai nạn xảy ra không gây thiệt hại về người nhưng việc giải cứu xe bồn gặp nhiều khó khăn nguy hiểm.
Ngoài việc sử dụng xe cẩu chuyên dụng để cứu nạn xe thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ phải túc trực phun nước và bột phong để hạn chế việc phát sinh nguồn nhiệt.
Hàng chục lượt xe chữa cháy của công an tất cả các quận huyện được huy động để tiếp nước.
Xe cẩu chuyên dụng đã được điều đến hiện trường, nhiều lốp xe ô tô cũng được huy động để làm tấm đệm cho khi cầu xe.
Theo ban chỉ huy cứu nạn, trên xe bồn đang có ga và nguy cơ cháy nổ là rất cao.
Dân cư trong vòng bán kính 100 m dự kiến được thông báo sẵn sàng di chuyển khỏi nhà.
Để phục vụ cho công tác cứu nạn cứu hộ. Hiện công tác cứu nạn cứu hộ vẫn đang được triển khai.
Hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt, cả nước đoàn kết, chung sức đồng lòng thi đua phòng chống.
Và chiến thắng đại dịch COVID-19 do Thủ tướng Chính phủ phát động, Đoàn Thanh niên Bộ Công an.
Phối hợp với Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam và công ty trách nhiệm hữu hạn TCPVN.
Tổ chức hoạt động hỗ trợ nước tăng lực cho cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tại điểm chốt kiểm soát dịch bệnh các cửa ngõ ra vào nội thành Hà Nội.
Đoàn công tác đã tặng 2.000 thùng nước tăng lực cho các cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Kiểm soát người và phương tiện ra vào. Thông qua món quà nhỏ này, đoàn công tác muốn chia sẻ những khó khăn vất vả.
Kịp thời động viên, khích lệ tinh thần những cán bộ chiến sĩ nơi tuyến đầu chống dịch covid.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, công tác phòng chống dịch tại các cơ sở giam giữ.
Trại tạm giam vẫn luôn được lực lượng công an siết chặt và nâng lên mức độ cao nhất với nhiều biện pháp cụ thể.
Tại tỉnh Hà Nam, những ngày qua, lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ trại tạm giam công an tỉnh thường xuyên bám trụ.
Trực 100% quân số để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Đảm bảo thắt chặt bên ngoài, kiểm soát chặt chẽ bên trong, quyết tâm ngăn chặn.
Không để dịch bệnh xâm nhập và đảm bảo an ninh an toàn các khu giam giữ.
Nhiều ngày nay, Thượng úy Phạm Thị Ngọc Hà, cán bộ phân trại quản lý phạm nhân.
Trại tạm giam công an tỉnh Hà Nam chưa về thăm gia đình.
Mặc dù hai vợ chồng công tác cùng đơn vị, con còn nhỏ, nhưng do yêu cầu nhiệm vụ từ khi trại tạm giam công an tỉnh siết chặt.
Và nâng lên mức độ cao nhất để phòng chống dịch covid mười chín.
Vợ chồng chị đã gửi con về bà ngoại chăm sóc và thông tin duy nhất là qua điện thoại FaceTime.
Để hỏi thăm và động viên con nhỏ và gia đình. Tôi là một cán bộ trẻ, hai vợ chồng cũng công tác cùng đơn vị. Thì thời gian qua tham gia trực.
Thì cũng gặp rất nhiều khó khăn, như là con vẫn hay còn nhỏ thì cũng gửi ở ông bà ngoại để cho hai vợ chồng yên tâm công tác để hoàn thành tốt nhiệm vụ công tác chuyên môn được giao. Trại tạm giam Công an tỉnh Hà Nam hiện đang giam giữ nhiều bị can.
Phục vụ công tác điều tra và cải tạo các phạm nhân đang chấp hành án phạt tù.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, thực hiện chỉ đạo của Đảng ủy, lãnh đạo công an tỉnh.
Trại tạm giam đã chủ động xây dựng kịch bản cụ thể cho các tình huống phương án.
Ứng phó với các cấp độ của dịch bệnh, chuẩn bị sẵn sàng cơ sở vật chất, phương tiện.
Vật tư y tế và các nhu yếu phẩm, thường xuyên tổ chức phun thuốc khử khuẩn.
Vệ sinh khuôn viên, nơi ăn nghỉ của cán bộ chiến sĩ và nơi giam giữ phạm nhân.
Đơn vị tập trung đẩy mạnh tuyên truyền cho phạm nhân các quy định về phòng chống dịch. Chúng tôi duy trì một tổ y tế cùng với cả các đồng chí đoàn viên trong các.
Để phòng tránh lây nhiễm sars cov hai từ bên ngoài.
Trại tạm giam đã thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Đặc biệt, khi phạm nhân, người bị tạm giam, tạm giữ, chuyển đến phải xét nghiệm có kết quả âm tính.
Và bố trí cách ly 21 ngày tại khu vực riêng để theo dõi sức khỏe.
Đối với cán bộ thuộc các cơ quan tố tụng cũng như cán bộ chiến sĩ các đơn vị đến liên hệ công tác tại trại.
Phải tuân thủ nghiêm các biện pháp phòng chống covid mười chín và đảm bảo được tiêm phòng vaccine.
Xét nghiệm âm tính với virus sars cov hai.
Có một tổ xung kích là ở ngay cổng cơ quan để thực hiện các cái nhiệm vụ là.
Kiểm tra người ra vào, đo thân nhiệt, sát khuẩn, kiểm tra giấy tờ và các cái thủ tục của những người ra vào cơ quan.
Với những nỗ lực của lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ trại tạm giam công an tỉnh Hà Nam trong thời gian qua.
Đã góp phần quan trọng vào công tác phòng chống dịch và bảo đảm an ninh an toàn các khu giam giữ.
Thời gian tới, trại tạm giam Công an Hà Nam tiếp tục thực hiện phương châm 4 tại chỗ.
Chủ động xây dựng phương án kiểm soát ngăn ngừa dịch bệnh, không để bị động bất ngờ.
Mục tiêu cao nhất là bảo đảm tuyệt đối an toàn trong mọi tình huống.
Thưa quý vị, không chỉ quyết liệt đấu tranh với tội phạm, xông pha trên tuyến đầu chống dịch COVID-19.
Mà nhiều cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Nam còn thể hiện tinh thần vì nhân dân bằng những việc làm nhỏ nhưng đầy trách nhiệm.
Mới đây, hình ảnh các cán bộ chiến sĩ công an gom thóc lúa chạy mưa mùa gặt đã để lại ấn tượng đẹp trong lòng nhân dân.
Những ngày này, bà con nông dân hối hả tranh thủ gặt lúa, phơi thóc.
Đây là tài sản quý giá của người dân mỗi vụ mùa.
Chiều qua, 19 tháng 9, một cơn mưa rông bất chợt khiến bà con ở đây hốt hoảng và khẩn trương chạy thóc đang phơi, tránh bị ướt hỏng.
Thấy vậy, hai cán bộ công an phường Vĩnh Điện, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam đang làm nhiệm vụ trực chốt.
Đã nhanh chóng giúp bà con thu gom thóc lúa an toàn, không bị ướt mưa.
Sự chủ động giúp nhân dân.
Việc nhỏ nhất cũng thể hiện sự quan tâm, gần gũi với bà con, chia sẻ mọi điều trong cuộc sống.
Tạo nên sự gắn bó khăng khít giữa người công an nhân dân với bà con ở đây.
Tạo nên ấn tượng tốt đẹp về hình ảnh người công an thật bình dị, gần dân, sát dân và hết lòng giúp đỡ nhân dân.
Qua tại La Habana, Cuba, đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam do Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã tham dự hội đàm với Bộ Nội vụ nước Cộng hòa Cuba.
Do đồng chí Jesus Manuel Burontabit, Bộ trưởng Bộ Nội vụ chủ trì.
Tại cuộc hội đàm, hai bên đã trao đổi nhiều nội dung hợp tác chuyên ngành thiết thực, hiệu quả, đảm bảo chất lượng.
Nhấn mạnh kết quả của cuộc hội thảo khoa học trực tuyến chuyên sâu về lĩnh vực y tế.
Được tổ chức từ ngày 19 đến ngày 20 tháng 5 giữa các cơ quan y tế của hai bộ.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn bày tỏ vui mừng thành công bước đầu của hội thảo này.
Và đánh giá đây là bước khởi đầu tốt đẹp cho quan hệ hợp tác song phương trong lĩnh vực y tế.
Lĩnh vực mà lãnh đạo Bộ Nội vụ Cuba cũng như Bộ Công an Việt Nam đều rất quan tâm.
Và nhận thức sâu sắc về tầm quan trọng của hoạt động này.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn và Bộ trưởng Jesus Manuel Buron Tabit cũng đã chứng kiến lễ ký kết.
Thỏa thuận hợp tác y tế giữa đồng chí Cục trưởng Cục Đối ngoại của Bộ Công an Việt Nam.
Và đồng chí Tổng cục trưởng Tổng cục Hậu cần Bộ Nội vụ Cuba.
Ngày 23 tháng 4 năm 2018, Chính phủ đã ban hành Nghị định số 61/2018 NDCP.
Về thực hiện cơ chế một cửa, một cửa liên thông trong giải quyết thủ tục hành chính.
Bộ Công an ban hành kế hoạch số 1648 KHX03 P5 ngày 3 tháng 5 năm 2019.
Về tuyên truyền cơ chế một cửa, một cửa liên thông trong giải quyết thủ tục hành chính.
Của lực lượng công an nhân dân.
Thực hiện chỉ đạo của chính phủ.
Bộ Công an, công an các địa phương đã ban hành kế hoạch chỉ đạo, tổ chức phổ biến.
Quán triệt đến toàn thể cán bộ chiến sĩ, nắm vững nội dung cơ bản của Nghị định số 61.
Tăng cường tuyên truyền về tầm quan trọng, ý nghĩa, mục tiêu và tác động của công tác cải cách hành chính.
Cũng như cơ chế một cửa, một cửa liên thông trong giải quyết thủ tục hành chính.
Hướng tới mục tiêu vì nhân dân phục vụ.
Ghi nhận sau đây tại Công an tỉnh Đắk Lắk, đơn vị vừa tổ chức triển khai tiếp nhận.
Giải quyết các thủ tục hành chính trong nội bộ liên quan đến công tác tổ chức cán bộ.
Theo cơ chế một cửa.
Trước đó, ngày 23 tháng 8 năm 2021, Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk đã ban hành quyết định số 2290 QD CAT.
Về việc ban hành quy định tiếp nhận và trả kết quả giải quyết các thủ tục hành chính.
Trong công tác tổ chức cán bộ, theo cơ chế một cửa tại phòng tổ chức cán bộ.
Theo đó, từ ngày 30 tháng 8 năm 2021, 84 danh mục thủ tục hành chính.
Liên quan đến các lĩnh vực như đào tạo, tổ chức cán bộ, chính sách, bảo vệ nội bộ.
Sẽ được tiếp nhận và trả kết quả theo bộ quy trình giải quyết đã được ban hành.
Việc giải quyết các thủ tục hành chính theo cơ chế một cửa như trên.
Sẽ giúp cho công tác cán bộ được triển khai thống nhất trong toàn lực lượng.
Đảm bảo tính công khai, minh bạch và đạt hiệu quả cao.
Theo yêu cầu của công tác cải cách hành chính.
Việc công an tỉnh tổ chức cái bộ phận một cửa tại phòng tổ chức cán bộ.
Tồn tại trên các lĩnh vực vừa qua cũng như thực hiện nghiêm quyết định số 9532 của Bộ Công an.
Và để tổ chức công khai minh bạch công tác tổ chức cán bộ.
Đào tạo chính sách và công tác bảo vệ nội bộ trong thời gian tới.
Trong khi triển khai bộ phận một cửa, các đơn vị địa phương chỉ cần làm đúng.
Niêm yết các bộ thủ tục như thế thì lúc đó sẽ được nộp lên bộ phận một cửa.
Của phòng tổ chức cán bộ, phòng tổ chức cán bộ cho cán bộ kiểm tra.
Đủ các thủ tục đó thì sẽ làm giấy biên nhận, nhận và làm giấy hẹn kết quả.
Trả trong thời gian theo đúng quy định.
Theo quy định của Công an tỉnh Đắk Lắk, bộ phận một cửa sẽ là đầu mối tập trung kiểm tra.
Hướng dẫn thủ tục hành chính, tiếp nhận hồ sơ để truyền đến lãnh đạo có thẩm quyền.
Giải quyết và trả kết quả cho các tổ chức cá nhân.
Ngay trong ngày đầu thực hiện, các cán bộ chiến sĩ đã được bộ phận tiếp nhận hồ sơ.
Hướng dẫn tận tình, chú đáo.
Hôm nay em lên liên hệ để trao đổi công tác thì thông qua cái bảng niêm yết ngày hôm nay của phòng tổ chức cán bộ thì em nhận thấy là đây việc làm rất là thiết thực, thuận tiện để tìm hiểu, nghiên cứu, trao đổi thông tin một cách nhanh chóng. Thì em nhận thấy là đây là một việc làm khá là tốt. Em mong thời gian tới cách làm này được phát huy, phát triển thành nhiều hơn. Mục tiêu trong thời gian tới của Công an tỉnh Đắk Lắk là không ngừng đổi mới.
Nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, công chức, kiện toàn bộ phận một cửa.
Và Ban chỉ đạo cải cách thủ tục hành chính.
Nhằm đảm bảo sự phối hợp đồng bộ, thống nhất trong việc tiếp nhận.
Giải quyết thủ tục hành chính giữa bộ phận một cửa với cán bộ, lãnh đạo, chỉ huy có liên quan.
Để giải quyết thủ tục và trả hồ sơ đúng thời hạn cho tổ chức cá nhân.
Quá trình thực hiện, Công an tỉnh Đắk Lắk sẽ tiến hành sơ kết, đánh giá kết quả.
Kịp thời khắc phục những hạn chế, vướng mắc phát sinh để nâng cao hiệu quả.
Cải cách hành chính trong nội bộ, tạo điều kiện thuận lợi cho các đơn vị và cán bộ chiến sĩ.
Thực hiện các thủ tục hành chính liên quan đến công tác cán bộ, đảm bảo công khai.
Minh bạch, dân chủ, đúng quy định, đảm bảo chế độ, chính sách, quyền lợi của cán bộ chiến sĩ.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ xây dựng lực lượng, phục vụ công tác chiến đấu.